Thời gian qua, với sự năng động trách nhiệm của tuổi trẻ, lực lượng đoàn viên thanh niên Công ty Điện lực Gia Lai đã triển khai tốt các hoạt động an toàn vệ sinh lao động, góp phần bảo đảm an toàn tính mạng con người, tài sản và nâng cao hiệu quả trong sản xuất kinh doanh.
Đoàn cơ sở Công ty Điện lực Gia Lai hiện có 17 chi đoàn trực thuộc với tổng số 399 đoàn viên. Với đặc thù ngành điện luôn tiềm ẩn các yếu tố gây mất an toàn cho con người, thiết bị, phương tiện.
Vì vậy, các quy định về công tác an toàn vệ sinh lao động đã được 100% đoàn viên thanh niên công ty nghiêm túc thực hiện. Là một đoàn viên thanh niên của công ty Điện lực Gia Lai, thì đối với công tác an toàn vệ sinh lao động thì bản thân.
Thì nhận thức rằng là phải luôn chấp hành đúng các quy định về công tác an toàn. Bên cạnh đó phải là một người tuyên truyền, phổ biến các văn bản về công tác an toàn vệ sinh lao động. Khi ra ngoài công tác ngoài hiện trường thì phải kiểm tra nhắc nhở các nhóm công tác để tránh các sai phạm, để hạn chế tai nạn lao động. Sáng kiến gia công xà lắp các chống sét van trên đường dây 35 kV xuất tuyến 373 E41 là một trong những sáng kiến mới của đoàn cơ sở Công ty Điện lực Gia Lai, góp phần nâng cao độ tin cậy cung cấp điện, hạn chế tối đa việc ngừng cấp điện. Là một đơn vị cơ sở trực thuộc Công ty Điện lực Gia Lai để mà đảm bảo cái công
Tác an toàn vệ sinh lao động thì chúng tôi là ưu tiên đặt lên hàng đầu là phải tích cực tuyên truyền về cái công tác an toàn vệ sinh lao động đối với đến toàn thể cán bộ công nhân viên trong đơn vị, và đặc biệt trong đó là các đồng chí là tuổi trẻ, các đồng chí thanh niên của chi đoàn của đơn vị.
Đồng thời, mỗi đoàn viên đều là một tấm gương chấp hành nghiêm chỉnh luật an toàn giao thông, thực hiện các phong trào giữ gìn vệ sinh môi trường do công ty phát động như nói không với rác thải nhựa và phát huy mạnh mẽ sức sáng tạo, trí tuệ, tinh thần xung kích của tuổi trẻ đoàn thanh niên.
Qua một năm hoạt động đoàn thì công tác đoàn của đoàn cơ sở Công ty Điện lực Gia Lai đã đạt được những cái thành tích nhất định. Trong 3 năm liền thì đoàn cơ sở Công ty Điện lực Gia Lai cũng đã được Trung ương Đoàn tặng bằng khen.
Và năm 2019 này thì 9 tháng đầu năm là đã hoàn thành tất cả các chỉ tiêu của cấp trên giao 9 tháng, và trong 3 tháng còn lại thì chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để hoàn thành cái nhiệm vụ năm 2019 được cấp trên giao.
Nhờ thực hiện tốt an toàn vệ sinh lao động.
Phát huy vai trò của đoàn viên thanh niên trong thời đại mới.
Đoàn cơ sở Công ty Điện lực Gia Lai đã góp phần tích cực vào việc thực hiện tốt các mục tiêu kinh doanh sản xuất của đơn vị, hướng tới nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.